Đoàn công tác của Chính phủ do Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn đã đến thăm hỏi và tặng quà cho hai gia đình chính sách, người có công với cách mạng tại thành phố Cao Bằng.
Đó là gia đình ông Nông Hồng Quảng, thương binh với tỷ lệ thương tật 81% và gia đình bà Lục Thị Đôn, sinh năm 1930, là lão thành cách mạng, cùng trú tại phường Hợp Giang, thành phố Cao Bằng.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc ân cần hỏi thăm, động viên và chia sẻ với những đóng góp của hai gia đình trong các cuộc đấu tranh xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, đồng thời trao tặng hai gia đình những suất quà ý nghĩa.
Thủ tướng mong rằng các gia đình tiếp tục phát huy truyền thống của quê hương cách mạng Cao Bằng và đóng góp nhiều hơn nữa cho sự phát triển của Cao Bằng nói riêng, của cả nước nói chung.
Trước đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đã đến thăm và tặng quà cán bộ, chiến sĩ Công an tỉnh Cao Bằng.
Với những thành tích xuất sắc trong công tác bảo vệ an ninh trật tự ở địa phương thời gian qua.